Trong nhiều ngày qua trên địa bàn vùng cao Yên Bái, đặc biệt là tại huyện vùng cao Trạm Tấu và Mù Cang Chải.
Nhiều ngày không có mưa, thời tiết khô hanh.
Tại huyện Trạm Tấu, do người dân bất cẩn trong việc sử dụng lửa để đốt nương đã dẫn đến cháy rừng tại xã Làng Nhì.
Trước tình trạng này, Chủ tịch UBND tỉnh Yên Bái đã ban hành công điện về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Yêu cầu các ngành chức năng, chính quyền các xã, người dân, các chủ rừng và lực lượng kiểm lâm tăng cường phòng chống cháy rừng.
Xã Bản Mù là một trong hai xã có diện tích rừng lớn nhất huyện Trạm Tấu với trên 6.250 ha rừng các loại.
Cùng với đó, người dân chủ yếu canh tác lúa nước và làm nương rẫy.
Xác định nguyên nhân gây cháy vẫn chủ yếu là người dân đốt nương rẫy.
Nên ngay sau Tết Nguyên đán, xã Bản Mù đã tăng cường đội ngũ cán bộ xã hàng ngày xuống các bản để nắm bắt tình hình.
Tổ chức họp bản tuyên truyền vận động nhân dân luật bảo vệ và phát triển rừng.
Và đi kiểm tra các diện tích nương rẫy giáp rừng có nguy cơ gây cháy.
Từ việc làm thiết thực nên xã Bản Mù đang nỗ lực không để cháy rừng xảy ra. Xác định các cái xã trọng điểm, trong các cái xã trọng điểm thì cũng xác.
Xác định các cái thôn, các cái vùng trọng điểm có nguy cơ cháy rừng cao để tập trung anh em cắt cử phân công kiểm lâm địa bàn cùng với ban quản lý rừng và xã xuống các cái thôn trọng điểm để mà tổ chức cho bà con nhân dân, thứ nhất là ký cam kết công tác phòng cháy chữa cháy rừng, thứ hai là chúng tôi là thường xuyên tăng cường công tác tuần tra kiểm tra các cái việc phát nương.
Làm rẫy hoặc sử dụng lửa trong rừng của bà con nhân dân.
Còn đối với huyện vùng cao Mù Cang Chải với gần 80.000 hectare rừng các loại.
Lực lượng kiểm lâm huyện cùng với người dân những ngày này.
Ngoài việc duy trì trực 24 trên 24 giờ của ban chỉ đạo thực hiện chương trình mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững.
Giai đoạn 2016-2020 các xã.
Thì người dân các bản tiếp tục duy trì hoạt động của các lán.
Chòi canh lửa cũng như các chốt phòng chống cháy rừng. Lập chốt này thì nó vẫn có nhiều cái hậu quả, nhiều tốt nhiều cái anh ạ. Bởi vì nhà dân nó có một số đi rừng là nó hơi chưa biết, hơi đốt nương này.
Phá rừng cho nên là làm chốt này thì báo cáo với các anh là để nhắc nhở, để tuyên truyền những cái số hộ người mà nó ở xa, ở cái bản khác nó lên trên rừng. Mà cái bản mình thì mình tuyên truyền nhiều rồi thì nó cũng hiểu biết, nhưng mà cái bản ví dụ như là bản giữa thì mà cái người khác đi vào rừng thì nó lại chưa biết, thì mình phải làm chốt này thì tuyên truyền và nhắc nhở không mang lửa vào rừng, với lại không đi chặt phá. Là phát huy cái tinh thần của người dân và đặc biệt đối với.
Chúng tôi vẫn xác định cái mô hình người dân tự quản là bảo vệ rừng.
Và xây dựng lán chòi canh lửa tại các thôn bản.
Vị trí tiếp tục thêm những cái chòi canh lửa mới.
Và phát huy cái tinh thần là đóng góp quỹ bảo vệ rừng.
Theo cái tinh thần là chủ động trong công tác theo phương châm 4 tại chỗ.
Thời tiết các huyện vùng cao đang trong thời điểm nắng nóng khô hanh.
Nguy cơ cháy rừng đang ở cấp độ cao.
Do vậy, việc xác định được nguyên nhân để có kế hoạch chủ động.
Sẵn sàng phòng chống, người dân cũng như các lực lượng chức năng đang nỗ lực.
Nhằm hạn chế tới mức thấp nhất nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra.